công an huyện kỳ anh tỉnh hà tĩnh đã bóc gỡ thành công một đường dây đưa người trốn ra nước ngoài lao động trái phép
Sau một thời gian theo dõi, vào lúc 14 giờ chiều qua 23 tháng 2, trên quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn xã Kỳ Đồng, huyện Kỳ Anh.
Công an huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh ra lệnh kiểm tra xe ô tô do Nguyễn Hữu Hòa, chú xã Phù Việt, huyện Thạch Hà điều khiển do có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện đối tượng Hoàng Thị Cảnh, chú xã Kỳ Đồng, huyện Kỳ Anh khi đang có hành vi đưa 8 người trốn đi nước ngoài.
Được biết, Cảnh từng có thời gian làm việc tại tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Tháng 1 năm 2016, khi về xã Kỳ Đồng, huyện Kỳ Anh, Cảnh thấy con em họ hàng của mình ở quê đều không có việc làm.
Nên nảy sinh ý định đưa số người trên trốn đi ra nước ngoài lao động để kiếm tiền.
Hoàng Thị Cảnh đã tìm gặp những người nói trên và hứa hẹn sang Trung Quốc lao động, lương mỗi tháng 10 triệu đồng.
Thời gian là cũng đi sang bên Trung Quốc làm một thời gian thì tôi về về cũng thấy là lương thưởng thì cũng được, thì nói vô thì nói với con với cháu là nói ai có nhu cầu thì đi sang mà mình thì cứ một người là 5 triệu.
Để được Cảnh đưa đi sang Trung Quốc lao động trái phép, mỗi người phải nộp cho Cảnh 5 triệu đồng và không cần bất kỳ một loại giấy tờ gì.
Cảnh đặt vé xe đưa người lao động từ Hà Tĩnh ra Móng Cái rồi bàn giao lao động cho một phụ nữ tên là Lan.
Lan sẽ tổ chức đưa các lao động vượt biên bằng đường tiểu ngạch sang lao động trái phép tại Trung Quốc.
Tuy nhiên, hành vi của Hoàng Thị Cảnh đã bị công an huyện Kỳ Anh kịp thời phát hiện bắt giữ. Khi sang lao động tại Trung Quốc thì các đối tượng, những người dân mà vượt biên trái phép này có thể các đối tượng lừa bán đi các nước thứ ba, rồi đối với các đối tượng nữ thì có thể lừa bán làm mại dâm. Đấy. Vì vậy là cũng xin khuyến cáo với bà con nhân dân là đề cao cảnh giác, là không để các đối tượng là dụ dỗ.
Qua vụ án này, cơ quan điều tra khuyến cáo mọi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Đừng vì thiếu việc làm mà để kẻ xấu lôi kéo, dụ dỗ vượt biên trái phép là vi phạm pháp luật.
Và mang nhiều hệ lụy khác khi sang nước ngoài mà không được pháp luật bảo hộ.